Lực lượng cảnh sát 911 công an thành phố Đà Nẵng trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện một đối tượng có hành vi tàng trữ chất ma túy.
Cụ thể, khi đang làm nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát trên đường Hoàng Thị Loan, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng 911 đã phát hiện Nguyễn Công Thi, quê ở tỉnh Quảng Nam, đang cất giấu ba kim tiêm chưa qua sử dụng trong túi quần.
Cùng một gói giấy bạc chứa heroin.
Theo khai nhận, Thi từ quê ra Đà Nẵng, tạm trú ở huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để làm thợ sơn.
Đang điều trị cai nghiện bằng methadone.
Tuy nhiên, trên đường đi đến điểm uống methadone để cai nghiện, Thi vẫn ghé mua ma túy để sử dụng.
Lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Nguyễn Công Thi cho Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng thụ lý theo thẩm quyền.